Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có quyết định về việc tạm ngừng nhập khẩu gia cầm và sản phẩm gia cầm từ Hoa Kỳ.
Quyết định được đưa ra sau khi có thông tin dịch cúm gia cầm vừa bùng phát tại một trang trại chăn nuôi ở bang Wisconsin, miền Trung Tây Hoa Kỳ.
Cụ thể, quyết định Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu rõ, từ ngày 10 tháng 3, tạm ngừng nhập khẩu gia cầm, sản phẩm gia cầm chưa qua xử lý nhiệt từ bang Wisconsin và Tennessee.
Nguyên nhân là đang có dịch cúm gia cầm độc lực cao H7 và cúm gia cầm độc lực thấp cấp H5N2.
Bộ giao Cục Thú y kiểm soát chặt chẽ các lô hàng gia cầm và sản phẩm gia cầm chưa qua xử lý nhiệt từ các bang đang có dịch cúm gia cầm trước khi chuyển về Việt Nam trước ngày 10 tháng 3 năm 2017.
Cục Thú y có thông báo chính thức cho cơ quan thẩm quyền của Hoa Kỳ để biết phối hợp thực hiện.
Đồng thời tổ chức kiểm tra xác nhận việc Hoa Kỳ kiểm soát được dịch cúm gia cầm theo quy định của Tổ chức Thú y Thế giới.
Và báo cáo với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.